Thưa quý vị, trong các ngày từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đến làm việc tại Bắc Kinh và Thượng Hải của Trung Quốc.
Trong chuyến công tác, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã có cuộc trao đổi làm việc với đồng chí Trịnh San Khiết, Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Trung Quốc và đồng chí Vũ Hạo, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Trung Quốc.
Tại buổi làm việc, hai bên cùng trao đổi kinh nghiệm về xây dựng định hướng, chiến lược phát triển đất nước, kinh nghiệm về quản lý doanh nghiệp nhà nước.
Về hợp tác giữa hai nước, hai bên cùng thảo luận về kết nối giữa khuôn khổ hai hành lang, một vành đai với sáng kiến vành đai và con đường, thúc đẩy kết nối cơ sở hạ tầng và thúc đẩy đầu tư giữa hai nước.
Cũng trong chuyến công tác, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng có buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Thương mại Trung Quốc, Cục Đường sắt Trung Quốc và trực tiếp tham quan trải nghiệm tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Kinh Thượng Hải nhằm tìm hiểu kinh nghiệm trong việc triển khai xây dựng hệ thống đường sắt tốc độ cao, xây dựng và phát triển mô hình khu thương mại tự do, trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Cụm thi đua số 8 Bộ Công an, bao gồm công an của 5 tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu, vừa tổ chức hội nghị ký kết giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm
2024. Năm 2014, Công an tỉnh Bình Thuận làm đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 8, Bộ Công an và Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm đơn vị cụm phó. Với khẩu hiệu hành động của năm là xây dựng.
Công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, quyết tâm thi đua, phấn đấu thực hiện hiệu quả 8 nhiệm vụ trọng tâm, 3 giải pháp đột phá của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tại hội nghị, công an các tỉnh đã thảo luận và thống nhất đề ra các tiêu chí, bảng điểm, quy chế hoạt động thi đua, các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao, hoạt động xã hội tình nghĩa và nội dung ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2014.
Thưa quý vị, trong quá trình triển khai đề án sắp xếp lại đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, thành phố đã đề xuất Bộ Nội vụ phương án giữ lại 36 phường ở 9 quận vì yếu tố lịch sử, văn hóa, tôn giáo và dân cư hiện hữu.
Sau khi tiếp thu giải trình và bổ sung phương án tổng thể sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Nội vụ xem xét cho phép giữ lại 36 phường ở 9 quận, gồm quận 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, Phú Nhuận, Bình Thạnh.
Các phường này được đề xuất giữ lại vì nhiều lý do về yếu tố lịch sử, văn hóa, tôn giáo, phong tục tập quán, vị trí địa lý, điều kiện tự nhiên, cộng đồng dân cư các phường.
Việc này nhằm bảo đảm quốc phòng an ninh và phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết 35 về sắp xếp đơn vị hành chính, đồng thời phù hợp quy hoạch thành phố.
Theo đề án, Thành phố Hồ Chí Minh cũng trình phương án 50 phường thuộc diện sắp xếp tại các quận.